Sáng nay ngày 18 tháng 3, đoàn giám sát việc thực hiện chính sách pháp luật về phòng cháy chữa cháy của Quốc hội.
Do Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ làm trưởng đoàn đã có buổi kiểm tra tại quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Quận Hoàn Kiếm nằm ở trung tâm thủ đô Hà Nội gồm 18 phường, là quận có mật độ dân cư cao nhất thành phố.
Với hơn 39 người một km vuông. Khu phố cổ, phố cũ gồm 10 phường với nhiều công trình đang xuống cấp nghiêm trọng.
Không bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy. Hiện tại thì chỉ có 166 tuyến phố, 30 ngõ trên địa bàn quận là xe chữa cháy có khả năng tiếp cận.
Thế nhưng có đến 845 ngõ ngách, hẻm xe chữa cháy không vào được. Từ năm 2014 đến năm 2018, trên địa bàn quận xảy ra 323 vụ cháy.
Khiến 4 người chết, một người bị thương. Tại buổi giám sát, Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ yêu cầu quận Hoàn Kiếm và thành phố Hà Nội.
Tích cực tuyên truyền, phổ biến kiến thức về phòng cháy chữa cháy cho người dân.
Đồng thời tăng cường hơn nữa công tác kiểm tra, đôn đốc tới các địa bàn, cơ sở có nguy cơ cháy nổ cao.
Nâng cao công tác tập huấn nhiệm vụ cho lực lượng dân phòng theo phương châm 4 tại chỗ.